Trước diễn biến của cơn bão số 5, song song với công tác kêu gọi tàu thuyền.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Cũng triển khai tăng cường lực lượng, hướng dẫn cho tàu thuyền các tỉnh lân cận di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Âu thuyền Thọ Quang được thiết kế với công suất tối đa cho 500 tàu thuyền neo đậu.
Tuy nhiên thời điểm hiện tại đã là 700 chiếc và theo dự báo có thể lên đến 1.000 chiếc tránh trú.
Trước tình hình quá tải tại đây, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức tuyên truyền hướng dẫn người dân di chuyển tàu thuyền tại ba khu vực đã được bố trí sẵn.
Đây cũng là phương án cấp bách nhằm giảm tải cho âu thuyền Thọ Quang. Hiện nay thì Bộ đội Biên phòng cũng đang hướng dẫn cho bà quần chúng nhân dân và phối hợp với các lực lượng để sắp xếp các cái phương tiện neo đậu tại ao thuyền cũng như ở các khu vực neo đậu của âu thuyền, tránh để khi mà bão vào thì nó sẽ va đập hoặc là lũ lụt xuống thì nó sẽ gây.
Người dân cũng đã chủ động lên kế hoạch di chuyển thúng chai, lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng, sử dụng máy chuyên dụng đưa phương tiện lên bờ trước khi bão đến.
Đơn vị đã huy động các phương tiện cẩu và cùng với bà con để cẩu toàn bộ phương tiện.
Thì sáng hôm nay đã có trên.
Gần 600 chiếc lên trên bờ để đảm bảo an toàn trong cái khu vực.
Chỉ đạo trong buổi kiểm tra sáng nay thì Thường trực Thành ủy Đà Nẵng cũng đã quán triệt với các địa phương là.
Tuyệt đối không cho người dân ở trên các phương tiện như tàu, thuyền và bảo đảm tài sản và tính mạng tuyệt đối cho người dân.